Đã được giao cho Công an thành phố Bắc Ninh xử lý theo quy định. Các mẫu giám định liên quan cũng được đưa đi giám định nhằm đảm bảo không sai sót gì. Trước đó, sáng ngày 20 tháng 11, 4 bé sơ sinh tử vong ở đơn nguyên sơ sinh Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh. 4.
Bé đều là trẻ sinh non, yếu, nhẹ cân và kèm bệnh lý bẩm sinh, phải thở máy, nằm lồng ấp.
Tối cùng ngày, 8 bệnh nhi từ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh được điều chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong đó có 6 trẻ sơ sinh và hai bé đã qua tuổi sơ sinh là 36 ngày tuổi.
Các bệnh nhân trên nhập viện trong tình trạng đẻ non phải thở oxy kéo dài.
Thủ đoạn giả danh công an để lừa đảo tuy không mới.
Thế nhưng vẫn còn không ít người đã trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Tại Khánh Hòa, mới đây nhất, Công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, biệt danh là Tùng Lừa.
Sinh năm 1983, người địa phương, để làm rõ về hành vi giả danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào đầu tháng 8 năm 2017, Tùng gọi điện cho chủ một doanh nghiệp trên đường Hùng Vương.
Phường Lộc Thọ, tự xưng là một cảnh sát khu vực công an phường Lộc Thọ.
Rồi yêu cầu chủ doanh nghiệp chuyển 2 triệu đồng vào một tài khoản ngân hàng mà Tùng đã mượn được.
Trước lời đe dọa của Tùng, nếu không làm theo thì cơ sở kinh doanh sẽ bị làm khó dễ.
Chủ doanh nghiệp đã chuyển tiền cho Tùng.
Qua đấu tranh, Tùng còn khai thực hiện 3 vụ giả danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hình thức tương tự trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Công an thành phố Nha Trang thông báo nếu ai bị lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Đề nghị đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang để phối hợp giải quyết.
Lại có thêm một vụ cố ý gây thương tích nặng do mâu thuẫn phát sinh trên bàn nhậu xảy ra tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Với hành vi côn đồ, đối tượng Nguyễn Minh Nhật trú tại xã Gia Phê, huyện Krong Pak.
Đã bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Minh Nhật là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó tại nhà một người quen ở xã Yaquang, huyện Krong Pak.
Trong quá trình ngồi nhậu giữa Nhật và anh Hồ Thanh Phúc phát sinh mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Mặc dù đã được mọi người can ngăn nhưng Nhật vẫn dùng một cây kéo đâm nhiều nhát khiến Phúc bị thương.
Mặc dù biết trồng cây cần sa là hoạt động trái phép.
Thế nhưng ông Nguyễn Thanh Bình.
Tại xã Trà Ôn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vẫn bất chấp pháp luật trồng một lượng lớn cây cần sa trong nhà.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Trà Ôn phối hợp với công an xã Trà Ôn đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Tại khu vườn của ông Bình có trồng 139 cây cần sa với tổng trọng lượng là 86 kg.
Khu vực trồng cây cần sa có diện tích hơn 150 m hai và được ông Bình làm rào che chắn rất cẩn thận.
Nhằm tránh sự phát hiện của mọi người xung quanh và lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, ông Bình khai nhận số cây cần sa trên được trồng khoảng hơn 4 tháng nay nhằm mục đích cho gà ăn.
Tại tỉnh Bình Định, trong thời gian gần đây, ở các khu dân cư đã nổi lên tình trạng mất trộm tài sản khiến cho người dân hoang mang lo lắng.
Các đối tượng phạm tội chủ yếu hoạt động vào lúc đêm khuya ở những khu dân cư mới hình thành và vắng người qua lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây nhất vào ngày 5 tháng 11.
Ông Lê Đình Dũng sinh năm 1965, trú tại phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Phát hiện gần chục trụ sắt dùng để dựng sân khấu tổ chức sự kiện để ở trước nhà đã bị kẻ gian lấy trộm.
Thiệt hại ước tính hơn 20 triệu đồng.
Ở đây là anh em làm thì có sự mà bảo quản rất là kỹ.
Nhưng mà đây là có một số sản phẩm mà mới dời từ Phan Thiết về chưa kịp để mà kết cấu nó lại thành khối để chống trộm á.
Thì nó là bị mất.
Vật liệu bị mất là mình bị mất 8 cái trụ.
Cái trụ để của cái nhà bạt ấy.
Cách đó không lâu, nhà anh Lương Tiến Vinh sinh năm 1988, trú tại phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Cũng bị kẻ gian đột nhập bằng cách phá khóa.
Khi đi làm về, anh Vinh hết sức bất ngờ khi phát hiện nhà đã bị lục tung.
Kẻ gian chủ yếu lấy những tài sản gọn nhẹ như máy tính xách tay, điện thoại di động.
Tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Tôi vừa mới mua nhà ở đây thì khoảng tháng 8.
Nhưng mà nghe đây thì lúc đợt vừa rồi thì cũng nghe bà con kể lại là bị cậy cửa rất nhiều ở khu vực này.
Từ phía đường bên trong này cho đến những khu nhà trọ xung quanh đây là đều bị trộm cậy cửa qua rất là nhiều lần.
Bà con ở đây thì cũng đang rất là hoang mang và lo lắng.
Hiện nay cũng nổi lên một số tình hình trộm cắp.
Thì đứng trước tình hình này.
Cũng như sự chỉ đạo của các cấp lãnh đạo.
Chúng tôi cũng đã làm một số biện pháp về công tác tuyên truyền.
Cũng như công tác phòng ngừa.
Tuy nhiên, cái tình hình tội phạm trộm cắp nó vẫn còn xảy ra.
Qua đây thì về mặt địa phương cũng là có một số nguyên nhân.
Trong đó là cái nguyên nhân là do bà con nhân dân chúng ta sơ hở, mất cảnh giác.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng để hoạt động trộm cắp.
Ảnh hưởng đến hình chung của địa bàn.
Theo thống kê, từ đầu tháng 11 đến nay.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn nói riêng, tỉnh Bình Định nói chung.
Tình hình trộm cắp tài sản ở khu dân cư diễn biến khá phức tạp.
Dù không ít đối tượng đã bị phát hiện và xử lý.
Thủ đoạn của bọn trộm là hàng đêm dùng xe máy đi dạo ở các khu vực dân cư vắng người.
Nếu thấy sơ hở thì tìm cách đột nhập trộm cắp.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa của lực lượng công an.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động các biện pháp bảo vệ an toàn tài sản cho gia đình.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 online cập nhật phát sóng vào lúc 14 h 55 phút ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với chị Linh Chi và chị Thu Thủy.
Quý vị và các bạn thân mến, tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Ngải Xeo Trinh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Thu Phố.
Huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới trước mép trái.
Và đối tượng Chấu Xuân Bình sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Lùng Khấu Nhin.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Cũng liên quan đến tội danh mua bán phụ nữ, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Thu.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m54, sống mũi lõm, dái tay vuông và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.